Đối với mỗi loại vaccine, các nhà sản xuất đều thực hiện những nghiên cứu trong thời gian thực tế để đưa ra quyết định về hạn sử dụng.
Vaccine Pfizer sau khi được phê duyệt khẩn cấp, nhà sản xuất tiếp tục nghiên cứu độ ổn định theo hướng dẫn đối với thuốc mới cũng như sản phẩm sinh học.
Nghiên cứu được tiến hành trên các giải nhiệt độ bảo quản khác nhau, kết quả cho thấy vaccine đã có độ ổn định, đảm bảo chất lượng, hạn dùng đến 9 tháng.
Thậm chí dài hơn kể từ ngày sản xuất khi được bảo quản ở nhiệt độ âm 90 độ C đến âm 60 độ C.
Sau khi đã đủ cơ sở dữ liệu về hạn sử dụng trong vòng 9 tháng, nhà sản xuất đã nộp hồ sơ phê duyệt tăng hạn sử dụng lên 9 tháng.
Vào ngày 22 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA và ngày 10 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan quản lý dược châu Âu EMA đã thông qua hạn sử dụng của vaccine Pfizer từ 6 tháng lên 9 tháng.
Ngày 20 tháng 9 năm 2021, Tổ chức Y tế Thế giới cũng đã có thư gửi UNICEF thông báo về việc tăng hạn sử dụng vaccine Pfizer từ 6 tháng lên 9 tháng.
Việc gia hạn sử dụng này được áp dụng chung trên toàn cầu trong tiêm chủng cho tất cả các nhóm đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Việc gia hạn này cũng được kiểm định khắt khe và đảm bảo chất lượng an toàn, hiệu quả.
Từ thời điểm FDA và EMA phê duyệt nói trên, các lô vaccine Pfizer đã sản xuất trước đây có hạn sử dụng 6 tháng.
Thì tự động tăng hạn dùng lên 9 tháng.
Các quốc gia trên thế giới vẫn giữ nguyên nhãn trên lọ vaccine theo hạn sử dụng của nhà sản xuất.
Và chỉ có thông báo riêng về tăng hạn sử dụng của vaccine lên 9 tháng.
Trong thời gian tới, nhà sản xuất tiếp tục nghiên cứu và nếu đảm bảo ổn định về chất lượng.
Nhà sản xuất sẽ nộp hồ sơ cho các cơ quan thẩm quyền để tăng hạn sử dụng của vaccine lên 12, 18 hoặc 24 tháng.
Dr. Kidong Park, trường đại diện Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam cho biết.
Vaccine Pfizer BioNTech là vaccine COVID-19.
Đầu tiên được WHO phê duyệt vào ngày 31 tháng 12 năm 2020 và đưa vào danh sách sử dụng khẩn cấp của WHO.
Ngày 8 tháng 1 năm 2021, WHO đưa ra khuyến nghị về việc sử dụng và các yêu cầu đảm bảo đối với vaccine Pfizer-BioNTech COVID-19.
Dựa trên dữ liệu khoa học có được vào thời điểm đó.
Nhà sản xuất đã tiếp tục nghiên cứu và phát triển sau giai đoạn phê duyệt ban đầu.
Các cơ quan quản lý vaccine quốc gia đã cập nhật các điều kiện phê duyệt.
Sau khi xem xét các bằng chứng và dữ liệu khoa học mới do nhà sản xuất cung cấp.
Gồm có mở rộng nhóm tuổi tiêm từ 12 tuổi trở lên và tăng hạn sử dụng từ 6 tháng lên 9 tháng.
Vào tháng 8 năm 2021, WHO đã phê duyệt các điều kiện cập nhật này.
Bao gồm việc tăng hạn sử dụng lên 9 tháng áp dụng với tất cả vaccine Pfizer.
Đã được sản xuất kể trước thời điểm tháng 8 năm 2021.
Trong quá trình vận chuyển vaccine từ nhà sản xuất đến Việt Nam.
Vaccine luôn được bảo quản ở nhiệt độ âm 90 độ C đến âm 60 độ C bằng các thiết bị chuyên dụng của nhà sản xuất.
Vaccine có thể được bảo quản trong buồng lạnh hoặc tủ lạnh dương từ 2 đến 8 độ C, tối đa trong vòng một tháng.
Tất cả các lô vaccine trước khi sử dụng tại Việt Nam đều được Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế.
Đánh giá chất lượng và cấp phép sản xuất dược.
Do vậy, việc tăng thời hạn vaccine lên 3 tháng hoàn toàn không ảnh hưởng đến chất lượng vaccine.
Bà Rana Flowers, trưởng đại diện UNICEF Việt Nam cho biết.
Lò vaccine Pfizer có hạn sử dụng là 9 tháng khi được bảo quản theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Ở nhiệt độ từ âm 90 đến âm 60 độ C.
Lọ vaccine đã được giã đông có thể được bảo quản ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C trong tối đa một tháng là 31 ngày.
Hiện nay, hệ thống dây chuyền lạnh của chương trình tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 của Việt Nam.
Về cơ bản đã đáp ứng đủ nhu cầu bảo quản, vận chuyển và sử dụng vaccine covid mười chín.
Bộ trưởng Bộ Y tế, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Việc gia hạn vaccine Pfizer thực hiện theo thông lệ của quốc tế, Việt Nam không tự động gia hạn.
Mọi vaccine về Việt Nam đều được kiểm định theo yêu cầu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Và đảm bảo chất lượng khi sử dụng cho người dân.
Hiện nay, dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, số ca mắc bệnh trên thế giới tăng nhanh.
Đặc biệt là xuất hiện biến thể mới Omicron, việc tăng tốc độ tiêm, tăng diện bao phủ tiêm chủng.
Và mở rộng đối tượng tiêm chủng là biện pháp hiệu quả nhất để phòng chống dịch covid mười chín.
Đến nay, Việt Nam đã tiếp nhận gần 29 triệu liều vaccine Pfizer.
Và triển khai tiêm chủng được 23,6 triệu liều vaccine này đảm bảo an toàn.
Tất cả các lô vaccine đều đảm bảo hạn sử dụng.
Đối với hai lô vaccine nêu trên, việc bảo quản, sử dụng và tiêm chủng thực hiện.
Như những lô vaccine đã tiếp nhận và tiêm chủng trước đó.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021 tới.
Bộ Y tế dự kiến tiếp nhận 63,5 triệu liều, trong đó có trên 40 triệu liều vaccine Pfizer.
Để tiêm cho người trên mười tám tuổi và trẻ em, đảm bảo bao phủ đủ hai mũi cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Y tế sẽ tiếp tục tiếp nhận.
Và cung ứng đủ vaccine để tiêm phòng an toàn cho người dân.
Nhiều thai phụ mắc COVID-19 trở nặng, nguy kịch vì chưa tiêm vaccine.
Thông tin trên được Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết.
Giám đốc Bệnh viện Hùng Vương tp hcm cho biết.
Mới đây, các bác sĩ bệnh viện Hùng Vương đã cứu sống thai phụ NTL.
Sinh năm 1994, ngụ quận 12, mang song thai ở tuần thứ 32, thụ tinh trong ống nghiệm.
Được biết, thai phụ này chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín vì sợ sẽ ảnh hưởng đến thai nhi.
Trường hợp thai phụ L chỉ cần chậm xử trí là cả mẹ lẫn con đều có thể đối diện với khả năng xấu nhất.
Hoàng Thị Diễm Tuyết cho biết, trước đây không phải là trường hợp thai phụ duy nhất nguy kịch.
Do không tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Có nhiều thai phụ mang thai quý, thai hiếm trở nặng, nguy kịch vì mắc covid mười chín.
Hầu hết những trường hợp này đều không tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã ký văn bản Sở Y tế tỉnh, thành phố.
Cục Y tế, Bộ Công an, Cục Quân y, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế được giao nhiệm vụ.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho phụ nữ có thai.
Bộ Y tế cho biết, ngày 10 tháng 9 năm 2021, Bộ Y tế đã ban hành quyết định số 43.
Qdbit về hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó quy định tiêm cho phụ nữ mang thai để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ở phụ nữ mang thai.
Đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương giả soát danh sách phụ nữ có thai từ 13 tuần trở lên.
Trên địa bàn quản lý, lập kế hoạch và tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín tại các cơ sở y tế.
Có khả năng cấp cứu sản khoa sau khi giải thích nguy cơ, lợi ích và các đối tượng đồng ý tiêm chủng.
Cần ưu tiên cho các địa bàn, khu vực đang có dịch và lưu lượng y tế tuyến đầu.
Các đối tượng khác phù hợp với tình hình dịch thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Tổ chức tiêm vaccine phải đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch trước, trong, sau buổi tiêm chủng.
Trong trường hợp cần chuyển đến các cơ sở tiêm chủng khác, cơ sở tiêm chủng tiếp nhận ban đầu.
Phải hỗ trợ hướng dẫn người tiêm đến cơ sở tiêm chủng một cách thuận lợi, hiệu quả.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín cho thai phụ, lợi ích nhiều hơn nguy cơ.
Đây là tin mừng cho hàng triệu bà mẹ đang mang thai vì tiêm vaccine covid được coi là cách.
Tốt nhất để hạn chế các nguy cơ suy hô hấp nặng, phải nhập viện hồi sức cấp cứu hay.
Can thiệp kỹ thuật ECMO, thậm chí là tử vong mẹ và con nếu chẳng may thai phụ mắc COVID-19.
Trước đó, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết, giám đốc Bệnh viện Hùng Vương cho biết.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho các thai phụ là rất cần thiết, thai phụ có nhu cầu oxy nhiều.
Hơn bình thường. Khi mắc COVID-19, phổi bị tổn thương, dễ gây khó thở và suy hô hấp nhanh.
Nếu không can thiệp kịp thời sẽ nguy hiểm tính mạng cho mẹ và thai nhi.
Tiêm vaccine covid mười chín giúp thai phụ giảm nguy cơ bị nhiễm bệnh, nguy cơ lây nhiễm cho người khác.
Do virus khi vào cơ thể sẽ được dung hòa và giảm bớt nồng độ lây nhiễm. Nguy cơ chuyển từ mức.
Độ nhẹ, trung bình sang mức độ nặng, nguy kịch. Đồng thời, khi phụ nữ mang thai được tiêm ngừa.
Cơ thể sẽ tạo ra kháng thể chống lại virus, kháng thể đó sẽ đi qua máu cuống rốn và đi tới em bé.
Khi em bé được sinh ra cũng sẽ được hưởng kháng thể đó từ mẹ.
Nếu mẹ cho em bé bú, bé sẽ tiếp tục được hưởng thêm kháng thể thông qua mẹ.
Bác sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết cho biết, về vấn đề này, tiến sĩ bác sĩ Lê Quang Thanh.
Giám đốc bệnh viện Từ Dũ chia sẻ, nhiều nghiên cứu cho thấy những thai phụ mắc COVID-19 có.
Nguy cơ nhiễm trùng cao gấp 5 lần, nguy cơ suy hô hấp rất cao, nguy cơ phải vào hồi sức tích cực cao.
Gấp 4 lần, tỷ lệ tử vong cao 22 lần những thai phụ không mắc COVID-19. Thai kỳ được xem là yếu tố.
Cơ độc lập, thậm chí được xem là một dạng bệnh lý nền mắc COVID-19, vì thế rất nguy hiểm. Bên.
Cạnh đó, thai phụ mắc COVID-19 sẽ gặp các nguy cơ cao về sảy thai, sinh non, thai chậm phát triển.
Suy thai, tử vong sơ sinh cao, tỷ lệ phải nằm hồi sức tích cực cho cả mẹ và con là lớn và thời.
Gian nằm viện lâu. Bác sĩ Lê Quang Thanh nhấn mạnh, tiêm vaccine phòng covid 19 còn có lợi ích.
Rất lớn trong trường hợp nếu thai phụ bị nhiễm virus, khả năng bị biến chứng nghiêm trọng nặng.
Hoặc tử vong hầu như không có. Các nghiên cứu hiện nay cho thấy nếu hoàn tất các liệu trình tiêm.
Hai mũi và có đủ thời gian để phát huy hiệu quả bảo vệ cơ thể của vaccine thì 100% không có tử vong và 90.
Không có biến chứng nặng. Hầu hết những người được tiêm chủng đầy đủ không có biến chứng nếu.
Có thì rất nhẹ. Phụ nữ mang thai là đối tượng dễ bị biến chứng nặng khi mắc COVID-19, theo Phó.
Giáo sư tiến sĩ Trần Thanh Cường, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương, các nghiên cứu trên thế.
Giới cho thấy phụ nữ có thai, không có thai và những người bình thường có nguy cơ mắc COVID-19 là như.
Nhau. Tuy nhiên, phụ nữ mang thai lại là đối tượng dễ bị diễn biến nặng khi mắc COVID-19 bởi trong.
Quá trình mang thai, phụ nữ cũng có tình trạng suy giảm miễn dịch nhất định. Tiếp đến, bản thân phụ.
Nữ trong quá trình mang thai sẽ có tình trạng giữ nước trong cơ thể, có hiện tượng phù, phù niêm mạc.
Đường hô hấp trên dẫn đến tổn thương đường hô hấp trên dễ dàng. Vì thế, khi mắc COVID-19.
Nguy cơ bệnh diễn biến nặng tăng nhanh. Ngoài ra, nếu phụ nữ mang thai có bệnh nền hoặc ca bệnh như.
Huyết áp, đái tháo đường, tim mạch, béo phì, bệnh mãn tính ở phổi hoặc trên 35 tuổi mới mang thai.
Sẽ dễ gây ra biến chứng trong thai kỳ. Cùng với những yếu tố trên, nếu mắc thêm COVID-19 thì.
Nguy cơ biến chứng tỷ lệ của phụ nữ mang thai càng cao, khi diễn biến nặng hơn sẽ buộc phải.
Nằm phòng hồi sức can thiệp máy thở ECMO cùng với tỷ lệ cao, thậm chí có thể gây tử vong ở mẹ.
Nguy cơ cho thai nhi, đây là lý do các nhà quản lý, các nhà khoa học thấy rằng việc chăm sóc.
Thai kỳ, đề phòng nguy cơ cho phụ nữ mang thai trước đại dịch COVID-19 bằng vaccine là cần thiết.